Cùng với sự phát triển của các trang mạng xã hội tại Việt Nam, đặc biệt là người dùng Facebook.
Thì người dùng Facebook đang là con mồi cho hàng loạt các hành vi lừa đảo.
Qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng công an nhận thấy các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức để hack tài khoản Facebook của người dùng.
Và sau khi chiếm được tài khoản Facebook, các đối tượng lừa đảo nghiên cứu kỹ thông tin cá nhân.
Sở thích, lịch sử trò chuyện với bạn bè của chủ Facebook bị hack.
Và dựa trên các thông tin đó sẽ giả là chủ của tài khoản Facebook bị hách.
Gửi tin nhắn trò chuyện với những người có quan hệ gia đình làm ăn thân thiết với chủ Facebook.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo phổ biến như vay tiền, nhờ mua đồ hay là mua thẻ điện thoại.
Để dẫn dụ người dùng Facebook thiếu cảnh giác đăng nhập vào các đường link giả mạo.
Các đối tượng thường dùng ba thủ đoạn lừa đảo sau.
Gửi tin nhắn thông báo chủ các tài khoản Facebook bị báo chí xuyên tạc với nhiều nội dung khác nhau.
Và yêu cầu kích vào đường link đăng nhập tài khoản Facebook của mình.
Để tiếp tục xem nội dung mà báo chí viết.
Gửi tin nhắn thông báo các chủ tài khoản đã có gia đình là có vợ, chồng đi ngoại tình.
Và bị đối tượng chụp ảnh ghi hình lại.
Chủ tài khoản Facebook muốn lấy hình ảnh và biết cụ thể thì đăng nhập vào tài khoản Facebook.
Để xem hình ảnh, video được tải lên internet.
Gửi tin nhắn thông báo các chủ tài khoản là con, bạn bè thân thiết đang tham dự một cuộc thi.
Hiện đã lọt top 10 nên cần lượt chia sẻ để tăng like, lượt xem, bình chọn.
Nên nhờ chủ tài khoản.
Đăng nhập Facebook và làm theo hướng dẫn của website.
Thực chất các đường link này đều là đường link giả mạo được các đối tượng thiết kế.
Tương tự website chính thức của Facebook để đánh cắp mật khẩu và tài khoản người dùng.
Bộ Công an cảnh báo đến người dùng Facebook cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn nhắn tin vay tiền.
Nhờ mua đồ, mua thẻ điện thoại trên Facebook, cần gọi điện thoại trực tiếp cho chủ tài khoản Facebook.
Để xác minh thông tin và nội dung trao đổi.
Chỉ đăng nhập tài khoản trên website chính thức của Facebook.
Tuyệt đối không đăng nhập vào các trang web nghi vấn hoặc yêu cầu đăng nhập tài khoản một cách bất thường.
Cài đặt mật khẩu Facebook có yếu tố bảo mật cao, hạn chế sử dụng các thông tin như họ tên.
Biệt danh, ngày tháng năm sinh để cài đặt mật khẩu.
Luôn cài đặt mã xác thực hai yếu tố qua điện thoại hoặc hòm thư điện tử tin cậy.
Luôn cài đặt cảnh báo đăng nhập để kịp thời phát hiện các đăng nhập từ thiết bị bất thường.